Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết khả năng vào cuối tuần này.
Ngày 12 đến ngày 13 tháng 10 sẽ có một đợt gió mùa đông bắc ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc.
Từ khoảng đêm ngày 12 tháng 10, gió mùa đông bắc đã bắt đầu tác động yếu đến vùng núi Bắc Bộ.
gây mưa rông rải rác cho khu vực này.
Sang ngày 13 tháng 10, không khí lạnh tăng cường mạnh hơn.
Ảnh hưởng đến khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Các ngày sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh phía Bắc miền Trung.
Đợt gió mùa đông bắc này sẽ gây mưa rông rải rác cho khu vực Bắc Bộ.
Riêng các tỉnh thành Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Quảng Nam do tác động của gió Đông Bắc kết hợp với địa hình.
Nên có khả năng mưa to, có nơi mưa rất to từ đêm ngày 13 tháng 10 và kéo dài đến ngày 15, 16 tháng 10.